Tại Quảng Ngãi, vào chiều hôm qua, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra khi xe bồn trộn xi măng trên đường đến công trình đã cán một người phụ nữ vào gầm ô tô.
Trong lúc qua khúc cua tại bùng binh ngã 5 thuộc phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, xe bồn trộn xi măng biển kiểm soát 29C 32828 cán vào một người phụ nữ chưa rõ danh tính điều khiển xe máy chạy cùng chiều.
Xe máy bị cán hư hỏng, người phụ nữ trên xe bị thương nặng đã được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.